Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư đề xuất gói hỗ trợ lần 2 dành cho doanh nghiệp và người lao động gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Kinh phí của gói hỗ trợ lần hai này lên tới 18.600 tỷ đồng nhằm hỗ trợ về chính sách tín dụng để phát triển sản xuất kinh doanh và người lao động vay vốn ưu đãi để khôi phục, duy trì và mở rộng việc làm.
Theo đề xuất, gói hỗ trợ tập trung vào ba nhóm: cơ sở sản xuất vừa và nhỏ, người lao động tại khu vực nông thôn, lao động mất việc có hoàn cảnh khó khăn.
Với cơ sở sản xuất vừa và nhỏ, chính sách ưu tiên doanh nghiệp dưới 10 lao động được vay tối đa 2 tỷ đồng từ Ngân hàng Chính sách Xã hội, lao động khu vực nông thôn được vay tối đa 100 triệu đồng để khôi phục, duy trì sản xuất.
Với nhóm lao động có hợp đồng bị mất việc hoặc tạm ngưng việc, nghỉ việc, không có lương, có hoàn cảnh khó khăn sẽ hỗ trợ trực tiếp bằng tiền, tiền thuê nhà, chi phí nuôi con dưới 6 tuổi.